Sâu xuống phía Nam, sáng sớm ngày mai người dân ở khu vực miền Đông của Nam Bộ sẽ đón mức nhiệt độ phổ biến trong khoảng từ 19 đến 21 độ.
Trong ngày mai, nền nhiệt ở Tây Nguyên và Nam Bộ đều có xu hướng giảm nhẹ.
Mức nhiệt cao nhất trong ngày ở các tỉnh Tây Nguyên giảm chỉ còn từ 26 đến 28 độ.
Trong khi ở khu vực Nam Bộ, nhiệt độ phổ biến trong khoảng từ 29 đến 30 độ, trời mát cả ngày.
Trên biển do ảnh hưởng của không khí lạnh tăng cường.
Ngày mai ở vịnh Bắc Bộ có gió đông bắc mạnh cấp 6.
Sau tăng lên mức cấp 7, giật cấp 9, sóng biển cao từ 2 đến 3 mét khiến biển động.
Vùng biển ngoài khơi của Trung Bộ và Nam Bộ, gió Đông Bắc cũng duy trì ở mức cấp 6.
Từ chiều mai có lúc cấp 7, giật cấp 8 khiến biển động.
Khu vực huyện đảo Hoàng Sa có mưa ở một vài nơi, tầm nhìn xa phổ biến trên 10 km.
Gió đông bắc cấp 6, có lúc cấp 7, giật cấp 9, biển động mạnh.
Nhiệt độ phổ biến trong khoảng từ 23 đến 26 độ.
Khu vực huyện đảo Trường Sa có mưa rào rải rác và có.
Nơi có rông, tầm nhìn xa giảm xuống chỉ còn từ 4 đến 10 km trong mưa.
Gió đông bắc cấp 6, riêng phía Tây có lúc cấp 7, biển động.
Trong cơn rông cần đề phòng lốc xoáy và gió giật mạnh, nhiệt độ trong khoảng 25 hai mươi chín độ.
Và sau đây sẽ là dự báo chi tiết vào ngày mai tại các tỉnh thành phố trên cả nước.